Thời điểm này, thành phố Đà Nẵng đã trải qua 15 ngày không có ca mắc trong cộng đồng.
Được đánh giá ở cấp độ 2 theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Trên cơ sở đó, ngày hôm nay, Đà Nẵng cũng mở lại gần như là hết các hoạt động tại chỗ.
Ngoại trừ các loại hình kinh doanh như quán bar, karaoke, vũ trường, cơ sở làm đẹp.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Hôm nay là ngày đầu tiên Đà Nẵng mở cửa lại một số hoạt động dịch vụ như là quán cà phê.
Rạp chiếu phim hay một số cửa hàng kinh doanh ăn uống.
Tuy nhiên, tất cả các đơn vị này đều phải hoạt động với tần suất 50%.
Và phải triển khai phương án phòng dịch để đảm bảo an toàn trong tình hình mới.
7 giờ sáng, tất cả cửa hàng kinh doanh ăn uống trên đường Huỳnh Thúc Kháng đều hoạt động nhộn nhịp trở lại.
Khách hàng được phục vụ tại chỗ như thế này.
Nhịp sống của người dân thành phố dường như đã trở lại trong điều kiện bình thường.
Không chỉ riêng tôi.
Và những người dân ở thành phố Đà Nẵng thì cũng rất là vui vẻ và phấn khởi.
Khi các hoạt động như cà phê và ăn uống tại chỗ được hoạt động trở lại.
Mình phải cũng nâng cao ý thức 5K cũng để cho thành phố Đà Nẵng được lâu dài hơn.
Không cái dịch bệnh Covid này khỏi tái phát nữa.
Thời điểm hiện tại thì dịch bệnh vẫn còn đang tiềm ẩn ở trong cộng đồng.
Cho nên là bọn chị phổ biến xuống nhân viên là vẫn.
Nguyên tắc là vẫn giữ nguyên tắc là.
5K, rồi giữ khoảng cách trong quán của mình, chỉ nhận lượng khách đủ 50%.
Trong ngày hôm nay, Đà Nẵng cũng cho phép các hoạt động hội họp, tập huấn, biểu diễn nghệ thuật.
Do cơ quan đơn vị tổ chức trong nhà không quá 40 người và hoạt động ngoài trời không quá 100 người.
Với việc mở lại nhiều hoạt động, Đà Nẵng đã áp dụng đồng bộ các giải pháp.
Nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Song hành với việc nới lỏng bên trong, thành phố đặc biệt siết chặt công tác phòng dịch từ bên ngoài.
Đặc biệt tại các cửa ngõ ra vào.
Chúng tôi tăng cường quân số để làm sao đảm bảo được cho người dân đi lại thuận lợi và đảm bảo được.
Việc khai báo y tế và xét nghiệm những xe nào chưa đủ điều kiện thì chúng ta sẽ phân luồng từ xa để.
Mình đưa vào cái việc quản lý chặt chẽ người ra vào thành phố. Nhìn chung tất cả lực lượng cửa ngõ vào thành phố Đà Nẵng.
Chúng tôi sẵn sàng hết mình vì công việc, nhiệm vụ chính trị, góp phần nhỏ bé để bảo vệ thành phố được bình yên.
Trong thời gian đến, Đà Nẵng sẽ mở lại hoạt động dạy học trực tiếp ở các cấp theo từng giai đoạn.
Thành phố cũng bắt đầu đón khách du lịch địa phương từ 20 tháng 10 và đón khách quốc tế từ tháng 11.
Đà Nẵng bước vào trạng thái bình thường mới. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất để giữ vững thành.
Quả chống dịch vẫn là ý thức tuân thủ quy định phòng dịch của người dân.